Tại thành phố Hồ Chí Minh chiều nay cũng đã diễn ra buổi giao ban của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong bối cảnh ngày hôm nay, tp Hồ Chí Minh đã ghi nhận thêm 3 ca dương tính trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo các địa phương quyết liệt khoanh vùng, sàng lọc, cách ly không để dịch lây lan rộng.
Người dân cần phải đeo khẩu trang nơi công cộng và chủ động các biện pháp phòng dịch khác.
Hiện tại, ngành y tế thành phố đang triển khai các khu cách ly tập trung tại trung tâm y tế huyện Cần Giờ cũ.
Và Bệnh viện điều trị COVID-19 Cần Giờ để cách ly người từ Đà Nẵng về thành phố.
Bên cạnh đó, các khu cách ly tạm thời cũng được triển khai để bảo đảm việc tiếp nhận người nghi nhiễm COVID-19.